Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Võ Thị Quế Chi, 36 tuổi, trú quận Hải Châu về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo điều tra, từ cuối năm 2018 đến đầu năm 2019, Chi có vay 200 triệu đồng của bị hại để kinh doanh, hàng tháng trả lãi 8 triệu đồng. Đến cuối năm 2019, Chi làm ăn thua lỗ và mất khả năng trả tiền gốc và lãi nên đã nảy sinh ý định lừa đảo.
Chi đưa ra thông tin gian dối là cần tiền làm đáo hạn ngân hàng cho nên vay tiền và được bị hại đồng ý cho vay thêm.
Từ cuối năm 2019 cho đến ngày 15 tháng 11 năm 2022, Chi nhiều lần nhận tiền của bị hại thông qua hình thức chuyển khoản và tiền mặt, chiếm đoạt tổng số tiền 9,8 tỷ đồng.
Cũng với thủ đoạn tương tự, Chi đã lừa tiền của một nạn nhân khác và hiện nay còn nợ hơn 1 tỷ 240 triệu đồng.
Sau đó Chi đã sử dụng chính số tiền này để trả tiền gốc là hơn 10 tỷ 580 triệu đồng và tiền lãi là hơn 6 tỷ 380 triệu đồng cho các bị hại.
Vào ngày 24 tháng 7, Công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã bàn giao hai đối tượng là Hồ Văn Hoài, chú tỉnh Bình Dương và Nguyễn Đức Dương, chú tỉnh Đắk Nông.
Cùng với tăng vật là hai xe máy cho công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào sáng ngày 23 tháng 7, nhận được tin báo về việc có một nhóm đối tượng trộm cắp tài sản tại thị trấn Đức An, huyện Đắk Song đang điều khiển xe máy di chuyển về hướng thành phố Đồng Xoài.
Công an thành phố Đồng Xoài đã bí mật tổ chức tuần tra phát hiện hai đối tượng khả nghi mời làm việc.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận sau khi bàn nhau đột nhập vào nhà dân trộm cắp tài sản, Hoài đã đột nhập vào trong, còn Dương ở ngoài cảnh giới trộm cắp hai xe máy.
Sau đó đem bán một xe lấy tiền tiêu xài, chiếc xe còn lại hai đối tượng để sử dụng.
Khám xét trên người hai đối tượng, thu giữ hai điện thoại di động và một số giấy tờ cùng với thẻ ngân hàng.
Từ lời khai của hai đối tượng, lực lượng chức năng đã nhanh chóng tìm được và thu giữ chiếc xe để phục vụ công tác điều tra.
Không chỉ lợi dụng thời điểm lúc đêm tối chủ nhà ngủ say để đột nhập lấy trộm, hiện nay các đối tượng trộm đột nhập hoạt động bất kỳ thời điểm nào trong ngày.
Tại nhà dân và cả các hộ kinh doanh.
Mới đây, Công an tỉnh Bạc Liêu đã triệt phá thành công chuyên án đấu tranh với băng nhóm thực hiện hơn 140 vụ trộm cắp tài sản tại các tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Từ số lượng vụ trộm có thể cho thấy đây là băng nhóm đột nhập nhà dân hết sức manh động và chuyên nghiệp.
Đây là nơi mà đối tượng Nguyễn Văn Giàu lẩn trốn sau khi cùng đồng bọn đột nhập vào một căn nhà trên địa bàn phường 3 thành phố Bạc Liêu.
Lấy trộm 260 triệu đồng cùng nhiều loại trang sức với tổng trọng lượng hơn 3,2 lượng vàng vào lúc 2 giờ sáng ngày 21 tháng 2 năm ngoái.
Quá trình khám xét căn nhà tại xã Trường Long A, huyện Châu Thành A, tỉnh Hậu Giang, lực lượng chức năng phát hiện thu giữ nhiều loại trang sức.
Đồng hồ, túi xách hiệu, dao bấm, nắm đấm sắt, dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình sự xác định Nguyễn Văn Giàu là đối tượng trong băng nhóm trộm liên tỉnh do Trần Minh Thiên.
Trú tại xã Châu Thới, huyện Vĩnh Lợi cầm đầu, câu kết với nhiều đối tượng ngoài tỉnh thực hiện các vụ trộm đột nhập vào ban đêm.
Trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu và các tỉnh thành Tây Nam Bộ nên đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Thời gian qua, cái tình hình mà trộm cắp tài sản trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu nó cũng diễn biến phức tạp.
Đã xuất hiện một cái nhóm đối tượng ngoài tỉnh gây ra nhiều cái vụ trộm cắp tài sản trên cái địa bàn tỉnh.
Trước tình hình đó thì phòng cảnh sát hình sự đã tham mưu cho giám đốc công an tỉnh xác lập chuyên án đấu tranh. Thì.
Đến nay đã đánh trúng.
Đánh đúng được cái ổ nhóm đối tượng chuyên gây ra những cái vụ trộm cắp tài sản.
Không những trên địa bàn tỉnh Bạc Liêu mà các cái địa bàn miền Tây Nam Bộ.
Trong thời gian đấu tranh chuyên án, khoảng 2 giờ sáng ngày 24 tháng 3.
Một cửa hàng điện thoại di động trên địa bàn khóm 2 phường 8 thành phố Bạc Liêu.
Tiếp tục bị kẻ gian đột nhập lấy trộm 150 triệu đồng, 85 điện thoại di động iPhone.
Tổng giá trị tài sản thiệt hại là hơn 1,5 tỷ đồng.
Trên cơ sở tài liệu chứng cứ thu thập được.
Ban chuyên án xác định vụ trộm này do Trần Minh Thiên và đồng bọn thực hiện.
Tuy nhiên, kể từ khi thực hiện vụ trộm tại cửa hàng điện thoại di động.
Trần Minh Thiên đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đồng thời liên tục thay đổi địa điểm lẩn trốn nhằm đối phó lực lượng chức năng.
Với tinh thần quyết tâm phá án, các trinh sát hình sự xác định Trần Minh Thiên.
Đang lẩn trốn trên địa bàn ấp Bình Tiền 2, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Và kịp thời phối hợp với công an huyện Đức Hòa, tỉnh Long An nhanh chóng bắt giữ.
Mở rộng điều tra, ban chuyên án bắt khẩn cấp Huỳnh Văn Tèo, trú tại thành phố Cà Mau.
Và Mai Xuân Dũng, chú tại huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau về hành vi trộm cắp tài sản vào tháng 4.
Khi cả hai đang lẩn trốn ở phường 5 thành phố Cà Mau.
Đồng thời tiếp tục bắt giữ Nguyễn Hoàng Hải, trú tại thành phố Bạc Liêu.
Và Nguyễn Hữu Thanh Xuân, trú tại thành phố Vĩnh Long.
Về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có. Kết quả đến thời điểm hiện tại đã bắt 8 đối tượng khởi tố về các hành vi trộm cắp tài sản, tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, rồi.
Trữ trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy, rồi sử dụng vũ khí quân dụng. Bước đầu thì chuyên án đã làm rõ 140 vụ trên địa bàn 11 tỉnh thành miền Tây Nam Bộ và chuyên án cũng đang trong giai đoạn điều tra mở rộng.
Hướng tới sẽ tiếp tục điều tra làm rõ các đối tượng khác có liên quan.
Đặc biệt là tập trung đến những đối tượng chứa chấp tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Việc triệt phá thành công băng nhóm trộm liên tỉnh không chỉ thể hiện tinh thần mưu trí dũng cảm.
Của các thành viên ban chuyên án mà còn góp phần tạo dựng niềm tin của nhân dân.
Đối với lực lượng công an trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
bảo vệ sự bình yên của các thành viên

Công an thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định vừa bắt giữ đối tượng Trần Ngọc Cường.
Trú tại thành phố Quy Nhơn theo quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quy Nhơn.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Trần Ngọc Cường là đối tượng cầm đầu hơn 40 đối tượng trong vụ sử dụng hung khí gây hỗn chiến.
Xảy ra trên địa bàn phường Ngô Mây, thành phố Quy Nhơn vào tháng 5 năm hai nghìn.
Sau khi gây ra vụ hỗn chiến, công an thành phố Quy Nhơn bắt giữ 9 đối tượng trong nhóm của Cường.
Để điều tra làm rõ về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Riêng đối tượng Cường đã bỏ trốn và bị truy nã cho đến nay.
Thì bị phát hiện bắt giữ khi đang lẩn trốn tại tỉnh Con Tum.
Vào sáng ngày hôm nay, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế thông tin một vụ tai nạn liên hoàn vừa xảy ra.
Tại xã Phú Dương, thành phố Huế, khiến một người chết và bốn người bị thương.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 22 h ngày 24 tháng 7, nam thanh niên trú tại phường Thuận.
An thành phố Huế điều khiển xe ô tô 5 chỗ biển kiểm soát Lào.
Khi tới km số 7 + 600 quốc lộ 49 đã đâm vào người đàn ông đang đi bộ theo hướng cùng chiều.
Sau đó ô tô này tiếp tục lao về phía trước, đâm vào xe máy chở bốn người trong cùng một gia đình.
Khiến một cháu nhỏ tử vong tại chỗ, bốn nạn nhân còn lại bị thương nặng được đưa đi cấp cứu.
Lực lượng công an cùng chính quyền địa phương nhanh chóng có mặt để phong tỏa hiện trường.
Khám nghiệm tử thi và lấy lời khai của tài xế ô tô, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Tối cùng ngày, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng cũng xảy ra trên quốc lộ 14.
Đoạn qua ấp 4 xã Đồng Tiến, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Xe khách dường nằm đâm trực diện vào đuôi một xe khách dường nằm khác.
Khiến một người tử vong, hai người bị thương.
Hàng chục hành khách trên xe hoảng loạn la hét.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Bình Phước nhanh chóng có mặt tại hiện trường điều tra nguyên nhân tai nạn.